Tại Đà Nẵng, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin thành phố Đà Nẵng đã phối hợp tổ chức cho hơn 300 trẻ em là nạn nhân chất độc da cam trên địa bàn tham gia chương trình khóa tu Một ngày an lạc tại chùa.
Tại chương trình, các nạn nhân chất độc da cam dioxin đã được nhận các phần quà ý nghĩa từ các nhà hảo tâm và tham gia các hoạt động thiết thực.
Trước đó, Thành hội đã tổ chức chương trình đồng hành chia sẻ nỗi đau da cam, vận động được gần 1 tỷ đồng.
Nâng tổng số quỹ vận động được từ đầu năm đến nay lên hơn 6 tỷ đồng, phục vụ cho các hoạt động chăm sóc hỗ trợ hơn 5.000 nạn nhân da cam trên địa bàn thành phố.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, hàng nghìn sinh viên, tình nguyện viên và người dân đã tham gia đi bộ gây quỹ, đồng hành vì nạn nhân chất độc da cam dioxin và người khuyết tật nghèo.
Cuộc đi bộ có thông điệp: xin đừng quên họ, dù bạn có là ai, bạn có chỗ đứng thế nào trong xã hội.
Sự đóng góp của bạn với nạn nhân chất độc da cam và người khuyết tật nghèo.
Cũng đem lại cho họ niềm tin lớn hơn trong cuộc sống.
Đây là hoạt động thể hiện sự quan tâm, chia sẻ nỗi đau và trợ giúp chăm sóc sức khỏe, cải thiện điều kiện sống cho nạn nhân chất độc da cam và người khuyết tật có hoàn cảnh khó khăn.